Ngành giáo dục Yên Bái đã có nhiều chủ trương, giải pháp nhằm tăng cường tiếng Việt cho học sinh mầm non và tiểu học.
Qua đó, tỷ lệ học sinh mầm non ra lớp theo đúng độ tuổi đạt gần 100%, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Từ khi dự án nâng cao khả năng tiếp cận tiếng Việt cho học sinh dân tộc thiểu số thuộc tổ chức KOICA Hàn Quốc.
Được triển khai tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Lành, nơi có 441 học sinh với 438 học sinh dân tộc thiểu số.
Việc tăng cường tiếng Việt cho các em học sinh đã được thuận lợi hơn.
Theo dự án, đối với lớp 1, lớp 2, mỗi lớp sẽ có thêm một trợ giảng.
Trợ giảng là người tại địa phương và được hỗ trợ gần 2 triệu đồng một tháng.
Từ khi mình được tham gia với trợ giảng để làm trung gian giữa học sinh và cô giáo.
Mình thấy hiệu quả của các cháu nó học tập nó hứng thú hơn, thích thú hơn trong các giờ học đến trường và thích đến trường hơn.
Và giao tiếp nó.
Nói được nhiều tiếng phổ thông hơn, tiếng Việt hơn.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã chỉ đạo các trường trong huyện xây dựng mô hình thư viện tại trường.
Tổ chức ngày hội đọc sách, hội thi giao lưu tiếng Việt giúp các em học sinh dân tộc thiểu số tự tin, mạnh dạn hơn trong giao tiếp.
Đến nay đã có 100% trẻ em dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện được tăng cường tiếng Việt.
Hơn 90% trẻ em trên 5 tuổi có thể nghe, hiểu và trả lời bằng tiếng Việt.
Tổ chức triển khai thực hiện tốt các hoạt động này.
Bằng các cái hoạt động đó thì có thể nói là chúng tôi thấy cái thuận lợi cơ bản ở đây thì nó hoàn toàn phù hợp với lại các cái chương trình chỉ đạo của bộ.
Và nó không phá vỡ cái khung chương trình đó.
Cái thứ hai nữa là cái hiệu quả đem lại thì rất là tốt.
Không những là đối với học sinh, đối với các thầy cô giáo mà ngay cả đối với các cái bậc phụ huynh, tức là cha mẹ các cháu.
Đấy, thì cũng nhận được cái sự đồng thuận rất là cao.
Thế và chính cha mẹ các cháu cũng là những người áp dụng vào và có thể tự dạy con ở nhà, dạy con ở mọi nơi một lúc.
Bên cạnh đó, nhiều chương trình dự án chính sách hỗ trợ của nhà nước đã tạo điều kiện cho các em học sinh dân tộc thiểu số trong quá trình học tập.
Khuyến khích các thầy cô đề xuất những ý tưởng, cách làm mới về tăng cường tiếng Việt cho học sinh.
Để các em thành thạo tiếng Việt, tự tin tham gia các hoạt động chung của nhà trường.